Tại các tỉnh Trung Bộ, mưa lớn vẫn tiếp diễn, lũ trên các sông đang lên nhanh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Vì vậy, các địa phương đang khẩn trương triển khai các biện pháp để ứng phó.
Hiện nước các sông đang lên rất cao do lượng mưa từ thượng nguồn các con sông suối đổ về.
Chính quyền địa phương đã triển khai lực lượng ngăn không cho người dân qua những khu vực nguy hiểm.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng đã triển khai các giải pháp phòng chống lũ ống.
Lũ quét sạt lở đất trên hai huyện miền núi Hương Hóa và Đắk Rông.
Tại xã Trà Cang, huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Hai người dân đã bị nước cuốn trôi mất tích khi băng qua sông Na.
Do mưa lớn liên tục từ tối qua vẫn chưa dứt nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện chính quyền địa phương đã phối hợp với lực lượng tìm kiếm của các thủy điện trên địa bàn.
Cảnh báo về lũ ống, lũ quét và sạt lở đất trên địa bàn vùng cao của tỉnh Quảng Nam.
Tại Thừa Thiên Huế, ngập lụt cục bộ đã diễn ra tại nhiều khu vực.
Vào sáng sớm ngày 10 tháng 10, mực nước các hồ chứa các sông trong tỉnh đang tăng.
Để đảm bảo an toàn hồ chứa thủy điện Hương Điền và vùng hạ du.
Tỉnh đã có lệnh điều chỉnh vận hành điều tiết hồ chứa thủy điện Hương Điền.
Qua tràn và tua bin với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến.
Còn tại Đà Nẵng, mưa to kéo dài 2 ngày nay đã gây ngập lụt cục bộ.
Tại nhiều điểm vùng ven thành phố.
Tại huyện Hòa Vang, nước ngập vào nhà dân và trường học gây khó khăn cho sinh hoạt.
Và làm gián đoạn việc học của trường tiểu học số 2 Hòa Liên.
Lực lượng công an đã lập chốt tại các điểm ngập lụt.
Hỗ trợ người dân các vùng bị cô lập, chia cắt trên địa bàn.
Công an các địa phương cũng tích cực hướng dẫn người dân.
Sẵn sàng phương án 4 tại chỗ và di rời khi cần thiết.
Với yêu cầu chủ động ứng phó với mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT, BCA.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Trong đó tập trung một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với thiên tai.
Ra soát các phương tiện thủy, phương tiện, trang thiết bị cứu hộ, cứu nạn.
Để sẵn sàng tại các vị trí sung yếu trọng điểm.
Bảo đảm thực hiện nghiêm phương châm 4 tại chỗ, ba sẵn sàng.
Căn cứ vào diễn biến của mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Khẩn trương triển khai các phương án, kế hoạch, lực lượng, phương tiện.
và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò sung kích.
Tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng, kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông.
Suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ vì mâu thuẫn chỗ phơi quần áo tại khu trọ.
Nguyễn Trương Phúc Cường, quê Thừa Thiên Huế đã dùng dao đâm hàng xóm tử vong.
Đối tượng đã bị công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Theo đó, chiều ngày 9 tháng 10, Cường và người đàn ông xảy ra mâu thuẫn.
Về việc áo quần của Cường phơi trên dây giăng phơi quần áo của người này.
Khi người đàn ông yêu cầu Cường qua lấy quần áo về.
Thì hai bên cự cãi xô xát.
Cường đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Cường đến công an phường 13 đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hung khí đã được Cường quăng xuống sông.
Hiện công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm điều tra làm rõ.
Điều khiển ô tô quá tốc độ, xin bỏ qua nhưng không được chấp thuận.
Nguyễn Hoàng Minh trú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã hành hung.
Cướp máy đo tốc độ của lực lượng làm nhiệm vụ.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận ngày 8 tháng 10, đối tượng bị tổ công tác.
Của Cục Cảnh sát Giao thông dừng xe kiểm tra do điều khiển ô tô chạy quá tốc độ.
Minh xin tổ công tác tạo điều kiện không lập biên bản xử lý nhưng không được đồng ý.
Bực tức vì bị xử phạt nên sau khi trả khách, Minh đã quay lại cầm tuyếp sắt.
Bằng kim loại xông đến tấn công cán bộ được giao nhiệm vụ sử dụng máy đo tốc độ.
Sau đó cướp đi máy đo tốc độ rồi tẩu thoát.
Tại chỗ ở của đối tượng đã thu giữ một máy đo tốc độ phương tiện giao thông.
Một xe ô tô, trong xe có một tuyếp sắt kim loại.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Anh Minh.
Và Nguyễn Thành Sang cùng chú tại tp hcm để điều tra làm rõ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, do không có tiền tiêu xài nên Minh và Sang rủ nhau đi bẻ trộm.
Kính chiếu hậu của xe ô tô của người dân.
Dạng sáng ngày chín tháng 10, cả hai đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh lên Bình Dương.
Phát hiện ba xe ô tô đậu trước nhà không có người trông coi.
Nên Sang dừng xe đứng ngoài cảnh giới cho Minh lấy trộm ba cặp kính chiếu hậu xe ô tô.
Trị giá khoảng 180 triệu đồng.
Hai đối tượng đã bị lực lượng tuần tra công an phường Tân Đông Hiệp phát hiện.
Và bắt giữ cùng toàn bộ tăng vật, bàn giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một.
Xử lý theo quy định.
Trong khi đó thì liên quan tới vụ việc cháy nhiều tàu cano du lịch trên bến Cửa Đại Hội An.
Vào sáng sớm ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam xác định vụ cháy tàu ở bến Cửa Đại.
Đã làm 5 cano và 3 tàu gỗ bị cháy rụi hoàn toàn.
Có một tàu gỗ bị cháy xém.
Nguyên nhân của vụ cháy ban đầu được cho là sự cố chập điện từ một tàu cá của ngư dân.
cô thầy cho biết vụ cháy tàu ở bến cửa đại hội an đã làm năm cano và ba tàu gỗ bị cháy rụi hoàn toàn

Ngọn lửa xuất phát từ một tàu gỗ, sau đó cháy lan ra các tàu gỗ và cano neo đậu tại bến Cửa Đại.
Vụ cháy gây thiệt hại nặng nề, trong đó 8 chiếc đã bị cháy hoàn toàn, ước tính thiệt hại hơn 20 tỷ đồng.
Rất may trong vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm phương tiện để làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Kính thưa quý vị.
Ngày 10 tháng 10, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với ông Tất Thành Cang.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm cùng 9 bị can khác về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vụ sai phạm trong chuyển nhượng 32 hectare đất.
Tại xã Phước Kiển và một phần diện tích của dự án khu dân cư tại ven sông Tân Phong, quận 7.
Gây thiệt hại của nhà nước.
Là hơn 743 tỷ đồng. Tại phiên xét xử hôm nay, hội đồng xét xử có triệu tập bà Thái Thị Bích Liên.
Nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm bị kỷ luật khiển trách liên quan vụ án này.
Ông Phạm Nhớ Hồng Thương, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đầu tư kinh doanh vốn, Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Tuy nhiên cả bà Liên và ông Thương đã không có mặt.
Ngoài hai cá nhân nói trên, đại diện Văn phòng Thành ủy Tp hcm và đại diện Hội đồng định giá tài sản.
Thường xuyên trong tố tụng hình sự tp hcm cũng không có mặt.
Đáng chú ý, công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai đã cử người đại diện theo ủy quyền của người đại diện.
Theo pháp luật của công ty này để tham gia phiên tòa với tư cách người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
Sau phần thủ tục thẩm tra tư pháp, hội đồng xét xử đã cho đại diện viện kiểm sát công bố cáo trạng.
Theo đó, năm 2017, công ty Tân Thuận đã chuyển nhượng cho công ty cổ phần Quốc cường Gia Lai.
Hectare đất dự án Phước Kiển với giá 1,29 triệu đồng một mét vuông, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 202,6 tỷ đồng.
Và chuyển nhượng dự án khu dân cư ven sông gây thiệt hại cho nhà nước hơn 532,4 tỷ đồng.
Tổng thiệt hại từ việc chuyển nhượng đất cả hai dự án là trên 735 tỷ đồng.
Trong vụ án này, cáo trạng xác định bị cáo Trần Công Thiện, cựu tổng giám đốc công ty Tân Thuận là vai trò đồng phạm.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát cũng chỉ rõ trách nhiệm của bốn cán bộ văn phòng Thành ủy là những người đại diện.
Chủ sở hữu công ty Tân Thuận gồm cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tất Thành Cang, ông Phạm Văn Thông.
Và Phan Thanh Tân cùng là cựu phó văn phòng Thành ủy và Quỳnh Phước Long, cựu trưởng phòng quản lý đầu tư.
Kinh doanh vốn của Văn phòng Thành ủy. Phiên tòa dự kiến kết thúc vào ngày 14 tháng 10.
Vào khoảng 7 giờ 10 phút ngày hôm nay tại ấp Phú An A, xã Phú Vĩnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến một người tử vong, ba người bị thương.
Ngọn lửa phát ra tại căn nhà mái tôn của bà Trần Thị Lẹ, sau đó bắt đầu cháy lan sang các nhà lân cận.
Tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh An Giang.
Đã chỉ đạo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Tân Châu điều động 3 xe chữa cháy chuyên dụng.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Châu Đốc điều động một xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng với công an thị xã Tân Châu.
Và lực lượng chữa cháy cơ sở tiếp cận triển khai phương án cứu nạn dập lửa.
Đến khoảng 7 giờ 40 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy thiêu rụi hoàn toàn hai căn nhà khung gỗ, mái tôn và cháy xém hai căn nhà liền kề.
Lực lượng chức năng và người dân xung quanh đã cứu nhiều người ra khỏi đám cháy, trong đó có một trẻ em.
Tuy nhiên, bà Lẹ đã tử vong trong vụ cháy, ba người khác bị thương.
Theo người dân xung quanh, bà Lẹ bị tai biến, khó khăn trong việc di chuyển.
Hiện công an thị xã Tân Châu đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Chính quyền địa phương cũng đã có những hỗ trợ bước đầu giúp gia đình nạn nhân ổn định vượt qua khó khăn trước mắt.
Công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều tra nguyên nhân vụ án do mâu thuẫn người con rể đã truy sát gia đình vợ, làm một người chết và ba người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Phạm Thành 50 tuổi đi từ nhà tại ấp Tân Bình, xã Sơn Bình.
Sang nhà bố mẹ vợ ở cạnh bên, dùng rựa chém tử vong mẹ vợ 77 tuổi.
Sau đó Thành tiếp tục dùng rựa tấn công làm trọng thương vợ Thành là 44 tuổi, bố vợ 76 tuổi và chị vợ 47 tuổi.
Sự việc được người dân xung quanh phát hiện báo công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường khống chế bắt giữ Thành ngay tại hiện trường.
Ba người bị thương đang được đi cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa trong tình trạng choáng do mất nhiều máu.
Trong đó có người bị chém gần lìa cánh tay.
Hiện tại công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 10 tháng 10, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ đã có văn bản gửi các phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện.
Các cơ sở giáo dục trực thuộc, trung tâm giáo dục nghề nghiệp và giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Yêu cầu cho trẻ em, học sinh, học viên tự học tại nhà để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do ảnh hưởng của các đợt triều cường trong tháng 9 âm lịch.
Cụ thể, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10, giáo viên có trách nhiệm hướng dẫn trẻ em học sinh, học viên tự học tại nhà.
Thủ trưởng các đơn vị căn cứ theo tình hình thực tế của địa phương, tổ chức dạy học trực tuyến hoặc dạy bù sau khi học sinh trở lại trường.
Đồng thời hướng dẫn phụ huynh quản lý học sinh, học viên học tập tại nhà.
Ghi nhận vào sáng ngày 10 tháng 10, các tuyến đường trong nội ô tiếp tục bị ngập sâu.
Cụ thể các tuyến đường trung tâm như Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Cách mạng tháng 8, Nguyễn Văn Cừ, Mậu Thân, Lý Tự Trọng, Ngô Quyền và khu vực Hồ Sáng Thổi ngập rất sâu.
Nhiều nơi ngập đến 40 cm, nước tràn vào nhà dân, cơ quan trường học, công sở.
Trước đó, tại một số khu vực nước ngập sâu gây khó khăn cho việc đi lại, cảnh sát giao thông đã dùng xe tuần tra đưa học sinh đến trường.
Theo Đài khí tượng thủy văn thành phố Cần Thơ, sáng ngày 10 tháng 10, mực nước cao nhất trạm Cần Thơ trên sông Hậu là 2,21 m.
Mực nước sông Hậu dâng cao, tràn theo các kênh rạch gây ngập nhiều khu vực ở quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Cái Răng.
Triều cường kết hợp nước sông Mekong đổ về sau đợt mưa nhiều từ bão Noru vừa qua cộng với gió mùa đông bắc hoạt động mạnh, đẩy nước từ biển vào đất liền khiến mực nước dâng cao.
Đài khí tượng thủy văn thành phố Cần Thơ nhận định đây là mực nước cao nhất từ đầu năm đến nay được ghi nhận.
Đợt triều cường còn kéo dài 2 đến 3 ngày tới, mực nước cao nhất có thể đạt 2,25 m.
Thưa quý vị, những ngày qua, người dân xứ Cù Lao thuộc địa bàn xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long không khỏi lo lắng bất an trước tình trạng sạt lở đất.
Ảnh hưởng đến các ao cá, vườn cây ăn trái, nhà cửa ven sông Tiền.
Sau đây là ghi nhận tại một số điểm sạt lở sung yếu có nguy cơ cao trên địa bàn xã An Bình, huyện Long Hồ.
Với hơn 2.000 m hai thả cá chốt hơn 15 ngày tuổi, triều cường lên cao đã làm vỡ đê vào ngày 2 tháng 10.
Ông Dùm chia sẻ, khi vỡ đê bao.
Ông đã chứng kiến toàn bộ sự việc nhưng chỉ biết hô hoán, hoàn toàn không thể xử lý kịp do sự việc xảy ra chỉ trong vòng chưa đến 15 phút. Thì khi tôi ra đó.